Trước tình hình vẫn còn tồn tại nhiều vụ việc lợi dụng tâm lý người bệnh để buôn lậu.
Gian lận trong kinh doanh các vật tư y tế, đặc biệt là thuốc điều trị COVID-19.
Mới đây, Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh đã yêu cầu tăng cường thanh kiểm tra việc mua bán mặt hàng này.
Trong đó các cơ sở kinh doanh dược phải tuân thủ đầy đủ quy định của pháp luật.
Trong mua bán thuốc nói chung và điều trị COVID-19 nói riêng.
Ủy ban dân tp Hcm vừa có văn bản chỉ đạo các đơn vị tiếp tục thanh tra kiểm tra.
Tăng cường quản lý về thuốc điều trị COVID-19.
Theo đó, Ủy ban dân thành phố giao Sở Y tế chủ trì phối hợp với Sở Thông tin và Truyền thông.
Các đơn vị liên quan tăng cường tuyên truyền phổ biến, tập huấn quy định pháp luật.
và hướng dẫn của Bộ Y tế về mua bán sử dụng thuốc điều trị COVID-19.
Đồng thời lấy mẫu kiểm nghiệm để kiểm tra chất lượng thuốc.
Tăng cường thanh tra kiểm tra hoạt động mua bán thuốc điều trị COVID-19 tại các cơ sở kinh doanh dược.
Ủy ban dân thành phố cũng giao Sở Y tế, Thanh tra Sở cùng Sở Công Thương, Sở Tài chính, Công an thành phố.
Phòng Cảnh sát Kinh tế, Sở Thông tin và Truyền thông, Cục Quản lý Thị trường.
Ủy ban dân các quận, huyện, thành phố Thủ Đức tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra.
Nhằm phát hiện, ngăn chặn các hành vi buôn lậu, gian lận thương mại, hàng giả.
trong sản xuất kinh doanh thuốc điều trị covid mười chín
Các hoạt động mua bán thuốc điều trị covid mười chín tại các điểm kinh doanh không được cấp phép theo quy định.
Hoặc trên các nền tảng mạng xã hội và các nền tảng trực tuyến khác.
Các hoạt động mua bán thuốc không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Các cơ sở kinh doanh dược phải tuân thủ đầy đủ quy định của pháp luật trong mua bán thuốc nói chung.
Và điều trị COVID-19 nói riêng.
Các cơ sở này phải niêm yết giá và bán theo đúng giá thuốc đã niêm yết, kê khai.
Hướng dẫn đầy đủ cho người dân về sử dụng thuốc, thực hiện đầy đủ các yêu cầu.
Thực hành tốt thuốc trong kinh doanh dược và các quy định khác trong kinh doanh dược.
Thưa quý vị, có lẽ việc xóa sổ toàn bộ hành vi buôn lậu, đầu cơ thuốc điều trị COVID-19 là điều không tưởng.
Song việc tp hcm tăng cường thanh tra và siết chặt hơn việc mua bán thuốc đã cho thấy nỗ lực của thành phố.
Trong việc ngăn chặn các hành vi lợi dụng dịch bệnh COVID-19 để kiếm lời.
Với hy vọng giảm thiểu những vụ việc tương tự có thể xảy ra trên địa bàn thành phố. Mới đây.
Y tế tp hcm cho biết, hàng tuần sở sẽ tổ chức các buổi trao đổi và lắng nghe ý kiến đóng góp.
của những người từng nằm viện hoặc chăm sóc người thân ở các bệnh viện.
Ghi nhận những ý kiến góp ý của người dân về cung ứng dịch vụ chăm sóc sức khỏe của các bệnh viện.
Theo Sở Y tế tp hcm, hoạt động đối thoại lắng nghe người dân sẽ lần lượt được tổ chức luân phiên.
Ở tất cả bệnh viện trực thuộc Sở Y tế thành phố.
Bên cạnh hoạt động này, các hoạt động khảo sát ý kiến về mức độ hài lòng của bệnh nhân trước đây như phát phiếu.
Các kiosk được đặt tại bệnh viện vẫn được duy trì thường xuyên.
Sở Y tế đề nghị lãnh đạo các bệnh viện được chọn trong buổi trao đổi, lắng nghe và ghi nhận những góp ý của bệnh nhân.
Để chủ động điều chỉnh kịp thời, từ đó nâng cao chất lượng các dịch vụ mà bệnh viện cung cấp và tạo sự hài lòng cho người bệnh.
Trước đó, ngày 8 tháng 4, Sở Y tế tp hcm đã tổ chức gặp gỡ trực tuyến lần đầu để trao đổi lắng nghe.
Và ghi nhận những góp ý của bệnh nhân sau thời gian nằm viện.
Có 5 bệnh viện được chọn gồm Bệnh viện Nhân dân Gia Định, Bệnh viện Nhân dân 115, Bệnh viện Bình Dân.
Bệnh viện Hùng Vương và Bệnh viện Nhi Đồng 2.
Những người được phỏng vấn là bệnh nhân hoặc thân nhân đã xuất viện về nhà, có thời gian nằm viện tối thiểu từ 5 ngày.
Thời gian xuất viện trong vòng 1 đến 3 tuần tính đến lúc được phỏng vấn.
Kết thúc buổi gặp gỡ trực tuyến, Sở Y tế ghi nhận nhiều nhận xét tích cực cũng như những góp ý và mong đợi của người dân.
Về nhiều phương diện khác nhau trong thời gian điều trị tại bệnh viện, giúp người bệnh có thêm nhiều thuận tiện và an tâm hơn.
Có thể nói, trực tiếp đối thoại lắng nghe bệnh nhân và người nhà là hoạt động thiết thực nhằm giúp lãnh đạo các bệnh viện.
Có thêm nhiều thông tin do người dân phản ánh sau thời gian điều trị, chăm sóc người thân tại bệnh viện.
Từ đó giúp các bệnh viện chủ động hơn trong việc triển khai các hoạt động cải tiến chất lượng phục vụ bệnh nhân.
Mặc dù Việt Nam hiện tại đã hạ nhiệt COVID-19, không còn cảnh giãn cách kéo dài, phong tỏa giới hạn theo địa giới hành chính.
Song trong 3 tháng đầu năm 2022, tác động của đại dịch lên vấn đề lao động vẫn vô cùng nặng nề.
Theo thống kê, còn gần 1 triệu người bị mất việc, chưa thể trở lại vì dịch bệnh.
Theo số liệu của Tổng cục Thống kê, Bộ Kế hoạch Đầu tư, chỉ riêng trong 3 tháng đầu năm 2022, Việt Nam có khoảng.
6,9 triệu người từ 15 tuổi trở lên bị tác động tiêu cực của đại dịch, có 9.
400.000 người bị mất việc, 5,1 triệu người buộc phải tạm nghỉ, tạm ngừng sản xuất kinh doanh.
5,7 triệu người bị cắt giảm giờ làm hoặc buộc phải nghỉ giãn việc.
Có khoảng 13,7 triệu lao động Việt Nam bị giảm thu nhập, chiếm 18,3% tổng số lao động.
Hai vùng kinh tế lớn nhất của Việt Nam là đồng bằng sông Hồng và Đông Nam Bộ.
Vẫn là hai vùng có tỷ lệ lao động bị ảnh hưởng nhiều so với vùng khác.
Số lao động ở hai vùng này cho biết.
Công việc của họ bị ảnh hưởng do đại dịch chiếm lần lượt là 25,7% và 23.
Cao hơn đáng kể so với con số này ở vùng trung du miền núi phía Bắc và Tây Nguyên.
Tương ứng là 18,8% và 14,4.
Thành thị vẫn là khu vực có số lao động chịu thiệt hại nhiều hơn nông thôn.
Có 25,8% lao động trong khu vực thành thị bị ảnh hưởng tiêu cực.
Trong đó có tỷ lệ này ở nông thôn là 20,5.
Đa phần những người có công việc bị tác động xấu bởi đại dịch COVID-19.
Trong thời gian qua.
Có độ tuổi khá trẻ, từ 25 đến 54 tuổi, chiếm 73.
Tuy nhiên, điều đáng mừng là lực lượng lao động được phục hồi nhanh chóng.
Bất chấp bối cảnh đại dịch phức tạp, số ca mới tăng nhanh từng ngày.
Cụ thể, theo Tổng cục Thống kê, lực lượng lao động từ 15 tuổi trở lên.
Trong quý I năm 2022 là 51,2 triệu người, tăng hơn 0,4 triệu người so với quý trước.
và tăng 0,2 triệu người so với cùng kỳ năm trước.
So với quý trước, lực lượng lao động ở cả hai khu vực nông thôn và thành thị.
Đều tăng khoảng 0,2 triệu. Lao động là nam giới tăng nhiều hơn so với lực lượng lao động nữ giới.
Triệu lao động nam giới so với gần 0,2 triệu lao động của nữ giới.
Tỷ lệ tham gia lực lượng lao động quý 1 năm 2022 là 68,1%, tăng 0,4 điểm phần trăm.
So với quý trước. Đông Nam Bộ là vùng tăng mạnh nhất với 2,1 điểm phần trăm.
Tiếp theo đó là đồng bằng sông Cửu Long với 0,9%.
Theo Tổng cục Thống kê, nhờ có nghị quyết số 68, nghị quyết số 126 của Chính phủ.
Triển khai kịp thời.
Đã hỗ trợ người sử dụng lao động vay vốn trả lương cho người lao động.
Hỗ trợ tích cực cho doanh nghiệp giảm bớt khó khăn, góp phần phục hồi sản xuất.
Kinh doanh cho người sử dụng lao động, đảm bảo phục hồi duy trì việc làm cho người lao động.
Hiện nay các doanh nghiệp đang bước vào giai đoạn phục hồi sản xuất kinh doanh.
Các cấp các ngành đang tập trung triển khai các chính sách hỗ trợ theo nghị quyết số 11.
Ngày 30 tháng 1 năm 2022 của Chính phủ về chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Trong đó bao gồm các giải pháp cụ thể như hỗ trợ người lao động quay trở lại thị trường lao động.
Người lao động đang làm việc tại doanh nghiệp.